Liên hoan tiếng hát truyền hình toàn quốc giải Sao Mai là cuộc thi tuyển chọn các giọng hát tài năng.
Được Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức 2 năm một lần từ năm 1997 nhằm duy trì và thúc đẩy phong trào ca hát.
Trên phạm vi toàn quốc cộng đồng người Việt đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài.
Năm 2019, giải Sao Mai sẽ có những thay đổi mạnh mẽ.
Đối tượng dự thi giải Sao Mai 2019 là người Việt Nam, người nước ngoài sinh sống tại Việt Nam.
Hay người Việt Nam sinh sống tại nước ngoài, yêu ca hát và có giọng hát hay, tuổi từ 17 đến.
Chung kết các khu vực được tổ chức lần lượt trong tháng 1 năm 2019 nhằm chọn ra 15 giọng ca xuất sắc nhất.
Thuộc ba phong cách thính phòng, dân gian, nhạc nhẹ bước vào vòng chung kết toàn quốc.
Sẽ diễn ra vào tháng 3 và tháng 4 năm 2019. Giám đốc âm nhạc của chương trình là nhạc sĩ Dương Cầm.
Ban tổ chức cũng xây dựng hai chương trình hoàn toàn mới dành riêng cho Sao Mai.

Sao Mai Tự truyện và Sao Mai Diary giúp hình ảnh của các thí sinh được lan rộng tới công chúng.
Đồng thời, để khán giả có những nhận định và cổ vũ sát sao cho các thí sinh Sao Mai.
Thí sinh giành giải nhất cuộc thi Sao Mai 2019 sẽ được lựa chọn để đại diện Việt Nam.
Tham dự cuộc thi ABU TV Song Contest do Hiệp hội Phát thanh Truyền hình Châu Á Thái Bình Dương tổ chức.
Giải Sao Mai Toàn quốc 2019 hứa hẹn những đêm thi hấp dẫn trong hành trình tìm kiếm những tài năng âm nhạc.
Đóng góp cho sự vận động và phát triển của âm nhạc Việt Nam.